Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia yêu cầu các bộ ngành liên quan và các địa phương phải kiên quyết không để tái diễn tình trạng xe dù bến cóc.
Sau khi xem xét báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc xử lý thông tin báo nêu về tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn Hà Nội và cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu các bộ Công an, Giao thông Vận tải, Thông tin và Truyền thông và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục triển khai các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại chỉ thị số 12 về tăng cường các giải pháp cấp bách nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô và công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Phó Thủ tướng lưu ý phải đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm như phản ánh của báo chí trong thời gian qua, kiên quyết không để tái diễn tình trạng xe dù bến cóc, gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Đồng thời, nghiên cứu đề xuất nâng cao chế tài xử phạt đối với các hành vi vi phạm như đón trả khách sai quy định, không chạy xe đúng tuyến, lịch trình, xe chở khách không có phủ hiệu.